Sáng nay 19 tháng 12, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ trì lễ đón Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang nước Cộng hòa Liên bang Myanmar và các thành viên đoàn thăm chính thức Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 12.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã diễn ra hội đàm.
Tại hội đàm, hai bên đánh giá cao quan hệ hợp tác quốc phòng tiếp tục phát triển, đạt kết quả thiết thực theo nội dung thỏa thuận về hợp tác quốc phòng song phương ký từ tháng 11 năm 2000.
Trong đó một số lĩnh vực hợp tác hiệu quả như trao đổi đoàn, đào tạo ngôn ngữ, đào tạo quân y.
Thời gian tới, hai bên thống nhất tiếp tục triển khai đầy đủ hiệu quả các nội dung trong bản ghi nhớ, phát huy hiệu quả của cơ chế nhóm làm việc chung.
Và thúc đẩy việc tổ chức đối thoại chính sách quốc phòng lần thứ nhất và tiếp tục tích cực tham vấn, hợp tác, hỗ trợ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương.
Và trong các vấn đề hai bên cùng quan tâm, đặc biệt là các cơ chế hợp tác quốc phòng quân sự, khu vực Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng.